Phú Yên là địa phương có diện tích rừng lớn, nhiều năm qua, từ chính sách trồng rừng kinh tế.
Và chế biến gỗ, đời sống của bà con các dân tộc trên địa bàn đã có nhiều đổi thay bền vững.
Phú Yên có tổng diện tích tự nhiên hơn 502.000 ha, tổng diện tích rừng và đất lâm nghiệp 297.900 ha.
Từ năm 2011 đến năm 2015, toàn tỉnh trồng được hơn 24.900 hectare rừng.
Bình quân mỗi năm trồng gần 5 hectare.
Để người dân, nhất là bà con đồng bào dân tộc thiểu số, thực sự sống được bằng nghề rừng.
Giảm sức ép lên rừng tự nhiên, tỉnh Phú Yên xác định doanh nghiệp là mắt xích quan trọng.
Trong chuỗi hình thành từ phát triển rừng đến bảo vệ rừng và lợi nhuận hợp pháp từ rừng.
Nhờ đó các doanh nghiệp tham gia trồng rừng và chế biến gỗ đã giải quyết việc làm cho hàng nghìn lao động của địa phương.
Đặc biệt là bà con dân tộc thiểu số, góp phần cải thiện đời sống bền vững.